Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với lãnh đạo 13 tỉnh miền Trung từ Nghệ An đến Bình Thuận về tình hình sạt lở bờ biển và bồi lấp cửa sông, cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Khu vực ven biển miền Trung từ Nghệ An đến Bình Thuận gồm 13 tỉnh, thành phố, có chiều dài bờ biển 1.649 km, cùng mạng lưới sông dày đặc với 48 cửa sông lớn nhỏ đổ ra Biển Đông.
Trung bình 34 km bờ biển có một cửa sông.
Trong những năm gần đây, các hoạt động kinh tế xã hội và cơ sở hạ tầng trong khu vực phát triển rất nhanh, đặc biệt là lĩnh vực du lịch và khai thác, đánh bắt và nuôi trồng thủy hải sản, với số lượng tàu thuyền rất lớn.
Hệ thống các khu neo đậu tàu thuyền tránh chú bão phần lớn được bố trí ở phía trong các cửa sông, từng bước được đầu tư nâng cấp, mở rộng.

Cũng đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Bên cạnh hiện tượng sạt lở bờ biển, tình trạng bồi lắng các khu vực cửa sông cũng đang diễn ra rất phức tạp. Phát biểu khai mạc cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ các địa phương vẫn chưa quan tâm tới tình hình này. Mà các đồng chí ở địa phương thì cũng bận rất nhiều việc, cho nên nghiên cứu tổng thể vấn đề này cũng chưa được đặt ra. Nhất là Bộ Tài nguyên Môi trường, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng chưa có sự phối hợp tốt trong cái chuyện này, để chúng ta có cái giải pháp nó tốt hơn.
Các đồng chí mà cứ chăm bẵm vào những việc trước mắt không á thì chưa ổn đâu. Nhưng mà.
Nhưng mà nói như vậy cũng đồng nghĩa là những việc bức xúc mà nó trực tiếp đến đời sống thì chúng ta phải xử lý.
Chứ không phải là chờ lâu dài mà không bỏ qua việc này cũng không được.
Thủ tướng yêu cầu tại cuộc họp, các địa phương cần nêu rõ nguyên nhân gây sạt lở để có cái nhìn tổng quát nhất nhằm tìm ra những giải pháp công trình, phi công trình, đồng thời có nghiên cứu tổng thể và lâu dài nhằm khắc phục thiệt hại cho các tỉnh.